Người đại tướng đầu tiên của lực lượng công an nhân dân, lãnh đạo lực lượng công an nhân dân từ trong kháng chiến chống Pháp.
Người lãnh đạo Thành ủy Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước và trong xây dựng sau ngày giải phóng.
Không chỉ là người cán bộ trung kiên của Đảng, ông còn là người bạn đồng hành cùng nhân dân cả nước.
Những dấu ấn sâu sắc nhất với tính chất quyết định đối với cuộc đời cách mạng của ông.
Đó chính là nỗi đau thương cùng cực của nhân dân Việt Nam dưới ách thống trị dã man của đế quốc tay sai.
Đó là nhân cách truyền thống của con người Việt Nam, nhân ái, tự trọng, tình nghĩa trước sau, nề nếp gia phong, yêu nước thương nòi, anh hùng sáng tạo, vị tướng của lòng dân.
Đồng chí Mai Chí Thọ, tên thật là Phan Đình Đống, sinh ngày 15 tháng 7 năm 1922, tại xã Nam Vân, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Ông là con trai út trong gia đình có 5 người con của cụ Phan Đình Quế và cụ bà Đinh Thị Hoàng.
Dòng họ Phan đã là niềm tự hào của cả nước. Cụ ông Phan Đình Quế và cụ bà Đinh Thị Hoàng đã tần tảo nuôi 8 người con trưởng thành.
Trong đó ba người con trai của ông bà là những người quan trọng.
Trong Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ông Phan Đình Khải, tức Lê Đức Thọ, là một người lãnh đạo xuất sắc của Đảng ta.
Ông tham gia Bộ Chính trị trong nhiều khóa, đã góp phần lãnh đạo cách mạng miền Nam.
Bên cạnh các đồng chí Lê Duẩn, Phạm Hùng trong thời kỳ chống Pháp.
Đồng chí Phan Đình Dinh, tức Đinh Đức Thiện, là một nhà lãnh đạo quân đội trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh, bên cạnh các đồng chí lãnh đạo Đảng và quân đội thời bấy giờ.
ông mai trí thọ là con thứ năm trong gia đình
Trong gia đình. Ông mồ côi cha từ năm 6 tuổi, trong lúc cuộc sống gia đình rất khó khăn.
Nhưng với truyền thống gia đình, ông đã theo chân các anh tham gia cách mạng.
Người mẹ Đinh Thị Hoàng tần tảo quá bụa sớm ấy, sau này cũng hòa nhập vào dòng chảy cách mạng chống lại bạo quyền.
Nuôi dưỡng, che giấu cán bộ cách mạng.
Trong đó có các đồng chí Trường Trinh, Nguyễn Lương Bằng, Hoàng Quốc Việt, Nguyễn Văn Linh.
Chính tại ngôi nhà thôn Địch Lễ, Nam Vân, Nam Định này.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh đã trao đồng chí Hoàng Quốc Việt bản cương lĩnh về mặt trận phản đế.
Một quyết định của Trung ương Đảng vào cuối năm 1939.
Đại tướng, Bộ trưởng Bộ Công an ấy, nhưng mà tôi thấy ông rất là bình dị.
Nếu mà nói theo cái ngôn ngữ là rất là đời, rất là đời thường.
Nếu mà nhìn ông bên ngoài trông ông rất là cao to.
Nhiều khi cảm thấy là mình tiếp xúc, nhiều khi mình rất là ngại hoặc là rất là sợ.
Mình nghĩ là mình là bậc cháu con là mình thế.
Thế nhưng mà khi nói chuyện với ông ấy thì thấy ông là một người rất là bình dị.
Và rất là gần gũi.
Và những câu chuyện ông nói chuyện ấy, thì là những câu chuyện rất là đời thường.
Và nó rất gắn với cuộc sống hàng ngày của những người dân hoặc là với của những người xung quanh.
Chứ không có cái gì mà là cái gì nó xa cách cả.
Và mình nói những cái chuyện đời thường là ông vẫn hiểu.
Và ông thậm chí là ông còn hiểu hơn mình.
Và ông còn dạy dỗ mình cái nên sống như thế nào trong cái cuộc sống bình thường.
Đấy là nói về cách sinh hoạt của ông.
Và sau này khi ông mà nghỉ hưu đấy thì ông làm rất nhiều công việc, tham gia nhiều công việc từ thiện.
Thì tôi mới càng hiểu hơn rằng là cái cuộc sống của ông nó gắn rất rất rất gắn rất là chặt chẽ và gần gũi với người dân.
Chính vì vậy là kể cả trong giai đoạn công tác và kể cả sau này nghỉ hưu.
Thì những cái việc của ông làm là nó rất gắn bó với nhân dân, với những người dân bình thường.
Vì cái phong cách và cái tác phong của ông rất là giản dị và rất là bình dân.
Mặc dù mồ côi cha từ năm lên 6 tuổi, nhưng được lớn lên trong bầu không khí tràn đầy nhiệt huyết với non sông và dân tộc.
Lại sớm giác ngộ tư tưởng giải phóng dân tộc và công bằng xã hội.
Ngay từ năm 14 tuổi, đồng chí Mai Chí Thọ đã tham gia vào phong trào đấu tranh của học sinh sinh viên.
Chống lại ách đô hộ tàn bạo của chính quyền thực dân phong kiến.
Đồng chí đã trở thành bí thư đoàn thanh niên phản đế ở Nam Định ngay trong trường trung học.
Tháng 9 năm 1939, đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Đông Dương.
Từ năm 1940, đồng chí Mai Chí Thọ đã bị kẻ thù giam cầm trong nhiều nhà tù cực kỳ khắc nghiệt.
Như nhà tù Nam Định, Hỏa Lò Hà Nội, Sơn La Khám Lớn Sài Gòn.
Và cuối cùng là nhà tù Côn Đảo cho tới ngày cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công.
Thế nhưng trong chính nơi tận cùng tăm tối và gian khổ ấy, đồng chí Mai Chí Thọ đã có dịp được gần gũi.
Và học thêm nhiều điều tốt đẹp từ những bậc đàn anh đáng kính như đồng chí Tôn Đức Thắng.
Đồng chí Lê Duẩn, đồng chí Nguyễn Văn Linh, đồng chí Phạm Hùng.
Trong thời gian bị tù đầy, bị giam giữ trong điều kiện hà khắc, thực dân Pháp tra tấn vô cùng dã man.
Nhưng đồng chí Mai Chí Thọ vẫn một mực trung kiên, bất khuất.
Và chính trong nhà tù thực dân đế quốc, trong bốn bức tường xà lim lạnh lẽo.
Đã không giam hãm được trái tim yêu nước cháy bỏng của đồng chí Mai Chí Thọ.
Trái tim đã tỏa sáng chói lòa trong một hoàn cảnh tối tăm.
Đồng chí bị địch bắt tù đày rồi gian khổ trong chiến, nhưng mà chưa bao giờ tôi nghe đồng chí là kể khổ. Con đường cách mạng cứ lên trong cái khí thế vững vàng tiến lên và con người rất gần.

Nói nhiều vấn đề chú đặt ra mà cũng được Trung ương quan tâm chỉ đạo. Sau giải phóng đó, thời gian công.
Tác gần gũi, nhiều điều mà chúng tôi phải học tập về chú, những cái lời chú chỉ dạy thì chúng tôi coi.
Như đó là những cái lời giáo huấn của người trước đối với thế hệ trẻ, cho nên chúng tôi rất là ghi.
Nhận để cố gắng phấn đấu và phát triển. Cách mạng tháng 8 và cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp của Nam Bộ năm 1945 đã giải phóng, thôi thúc cao độ tinh thần dân tộc ta.
Lòng yêu nước của đồng bào dâng lên như triều dâng thác đổ, chủ trương bất hợp tác với Pháp.
Tiêu thổ kháng chiến được đồng bào thực hiện triệt đề. Nhiều trận đánh Pháp ở Nam Bộ.
Những gương hy sinh vì nước quên thân như đồng chí Lê Bình, Giám đốc Quốc gia tự vệ của Cần Thơ.
Tức Công an Cần Thơ, cùng đoàn thể đơn vị biệt động của anh đã cảm tử.
Hy sinh, để lại tiếng thơ muôn đời tô thắm thêm trang sử vàng truyền thống của lực lượng công an nhân.
Dân. Cuối năm 1948, đồng chí Mai Chí Thọ được điều động lên Mỹ Tho, làm trưởng ty công an Mỹ Tho.
Cho đồng chí Trưởng Ty vừa mới hy sinh. Chiến trường tỉnh Mỹ Tho lúc đó rất ác liệt. Chỉ trong 3 năm đã.
Có hai chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và hai đồng chí chỉ huy quân sự tỉnh và đồng chí trưởng ty công an.
Sinh. Chính vì vậy, đồng chí Phạm Hùng đã đặt cho đồng chí Xuân Mai tên mới.
Là Mai Chí Thọ. Mai là tên ông lúc đó, còn Chí Thọ là sống mốt tuổi thọ, không thể chết được. Thế là.
Đồng chí Mai Chí Thọ lúc đó mới 26 tuổi, lạc quan yêu đời, vui vẻ lên đường nhận công tác với tên.
Mới đầy yêu thương và khích lệ. Từ đầu năm 1950, 1952, đồng chí Mai Chí Thọ làm phó bí thư.
Bí thư Liên tri Chính quyền Nam Bộ. Sau đó 1952-1954, Phó Giám đốc Sở Công an Nam Bộ.
Đạo công tác tình báo và phản gián, kiêm phụ trách công an khu miền Đông Nam Bộ.
Chiến chống Pháp thì chiến khu D đã là cái bộ tư lệnh Nam Bộ lúc bây giờ Nguyễn Bình á, đã.
Là căn cứ của Bộ Tư lệnh Nam Bộ rồi. Thì cũng xuất phát điểm từ đó mà chúng ta đã xây.
Dựng các lực lượng đánh xuống đồng bằng và đánh xuống vùng chung quanh Sài Gòn Chợ Lớn.
Rồi thì xây dựng các cái lực lượng như là quyết tử quân, rồi thì 12 ban công tác, rồi các cái lực lượng công.
An xung phong rồi này nọ ở Sài Gòn Chợ Lớn cũng phải nói rằng là dựa vào cái chiến khu D, tức là chiến.
Khu D luôn luôn là một cái áp lực đối với Sài Gòn Gia Định, nơi trung tâm đầu não của tự Pháp lúc.
Trung ương Cục mới lập một cái gọi là Ban Địch tình Xứ ủy.
Nam Bộ. Cái đồng chí xứ ủy viên phụ trách là anh Văn Viên. Thế rồi thì anh Mai Chí Thọ.
Rồi anh Cao Đăng Chiến, rồi một anh nữa là anh Hoàng Minh Đạo, thế mới tôi.
Ký hiệp định Paris xong rồi 2 ngày sau thì cả đoàn từ trên Campuchia về Củ Chi đó. Thì khi tới Bến Xúc.
Tức là đứng bên đây cái đất Bình Dương, ngó qua bên kia đất Củ Chi là của Sài Gòn.
Thì ông mới bảo là về tới nhà rồi, bên kia là nhà mình đó tụi bay ơi.
Lúc đó tôi chưa hiểu ý ông đâu, nhưng mà sau này thì mình mới hiểu là lúc bấy giờ ông là bí thư khu ủy, cho nên về nhà mình là về đất Sài Gòn.
Đi qua Bến Súc thì một cái cảnh hoang tàn, lúc bây giờ không có dân.
Bước lên bến đò thì ở chỗ cái miếu đó thấy ngay hai bộ xương người.
Còn hố bom thì chi chít cái đường 15 từ Bến Xúc cho tới Bến Dược bây giờ đó là xe không đi được.
Hố bom chi chít.
Rồi về tới căn cứ ở ngay Bến Dược bây giờ đó thì là của phân khu 1 của chú Tám Lê Thanh, trung tướng là ông giao lại đó thì không có ai hết.
Rồi thỉnh thoảng pháo nó còn bắn nữa.
Thì sau khi mà sắp xếp chỗ ăn, chỗ ở rồi xong rồi đó thì ông mới bảo là mình về nhà rồi, đất của mình rồi, nhưng mà không có dân.
Mà sống mà không có dân thì làm sao được.
Cho nên ông mới phân công anh em trong bảo vệ đi tìm coi là cái người chủ đất.
Rồi chung quanh khu Bến Dược đó là ai, ở đâu?
Để vận động họ về.
Sau 1975, đồng chí Mai Chí Thọ đã giữ các chức vụ Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, cùng với hai vị lãnh đạo khác là cố Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh và nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Ông là một trong bộ ba ủng hộ, khởi xướng cho thời kỳ đổi mới ở thành phố Hồ Chí Minh trước năm 1945.
Đều thống nhất với nhau, được một cái là thống nhất với nhau.
Để tìm mọi cách để làm sao mà giải quyết được cái khó khăn của đời sống của dân.
Chính cái đó là cái quyết tâm lớn nhất của Đảng bộ.
Và trong đó anh Mai Chí Thọ đóng góp có ý nghĩa đối với công cuộc đổi mới này của thành phố.
Năm tham gia lãnh đạo thành phố, lúc làm chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, lúc phải chạy gạo, lúc lo xuất khẩu.
Mặc dù bận rộn, nhưng cách làm việc của những nhà lãnh đạo thành phố lúc bấy giờ trong đó có ông là dành thời gian làm việc với cơ sở, đi thực tế, quan sát, gặp gỡ, thuyết phục.
Bận đến mấy, ông vẫn có những cuộc tiếp xúc cá nhân với giới trí thức văn nghệ sĩ, tư sản, chức sắc tôn giáo.
Nói chuyện với những người lính, người dân, tù nhân, những người đối lập quan điểm chính trị, không để cho bộ máy với nét vận hành quan liêu nhấn chìm mình.
Ông đã có nhiều tháo gỡ kịp thời những vụ việc bị bắt giam không vì tham lam cá nhân.
Mà là do nhiều hoạt động mới chưa có cơ chế.
Ông là người ủng hộ cái mới, đỡ đầu cho những mô hình mới, thuyết phục Trung ương có đường lối cơ chế đổi mới.
Trên tất cả là vì dân, vì lý tưởng cao đẹp mà ông suốt đời phấn đấu.
Là một trong những nhà lãnh đạo chủ chốt của thành phố mang tên Bác Hồ trong những năm trước 1989.
Đại tướng Mai Chí Thọ đã tỏ rõ bản lĩnh của một nhà cách mạng thức thời và đầy bản lĩnh.
Cùng với đồng chí Nguyễn Văn Linh và đồng chí Võ Văn Kiệt đã kiên quyết, nhất quán ủng hộ tư duy đổi mới của Đảng ta.
Có lẽ chính vì thế mà Đại tướng Mai Chí Thọ đặc biệt ấn tượng với những gì mà Đảng ta đã làm được với nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6.
Tôi cho rằng, nghị quyết đổi mới của Đại hội 6 do đồng chí Trường Trinh dự thảo là chiến lược lâu dài của Đảng ta sau chiến tranh.
Nó phải là tài liệu gối đầu giường của mỗi cán bộ đảng viên.
Chúng ta phải đọc đi đọc lại.

Thấm nhuần và thực hiện cho được những tư tưởng cơ bản đó.
Nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 6 đã nhắc lại cho chúng ta những vấn đề rất cơ bản như.
Lấy dân làm gốc, tôn trọng và hành động theo quy luật khách quan, phát huy sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại.
Nguyên nhân của mọi nguyên nhân là công tác tư tưởng, tổ chức và cán bộ.
Nghị quyết cũng đã chỉ rõ con đường đi lên từ chủ nghĩa xã hội trong tư tưởng Hồ Chí Minh trong thời kỳ mới.

Chủ trương là thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy từ trong kháng chiến chống Pháp.
Lúc bấy giờ là bác Ba Duẩn là bí thư xứ ủy.
Bác Hai Hùng là giám đốc Nam Bộ.
Chú Năm Xuân là phó.
Chú Cao Đăng Chím là có.
Công an Nam Bộ thì đã đề ra cái chủ trương thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Cũng là tư tưởng lấy dân làm gốc.
Sau này thì cái hoạt động lãnh đạo công tác công an, công tác tình báo.
Công tác địch vận của chú Năm Xuân.
Thì cũng là vận động được những cái đối tượng trong các cái tầng lớp thân hào, nhân sĩ, trí thức.
Trong chế độ cũ, tức là một cái mạng lưới.
Chú là người lãnh đạo.
chú là người lãnh đạo
Cũng là tin dân, lấy dân làm gốc và tin tưởng ở cái lòng tốt của cái người dân đối với cách mạng, đối với cái lòng yêu nước của nhân dân, các cái tôn giáo, các giới đồng bào, vân vân.
Tháng 11 năm 1986, đồng chí Mai Chí Thọ được Hội đồng Bộ trưởng bổ nhiệm giữ chức vụ Thứ trưởng thứ nhất Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Tháng 12 năm 1986, tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6, đồng chí tiếp tục được bầu vào Ban chấp hành Trung ương Đảng và được Ban chấp hành Trung ương bầu làm Ủy viên Bộ Chính trị.
Tháng 12 năm 1987, đồng chí được Hội đồng Nhà nước bổ nhiệm giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, và là Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Tháng 5 năm 1989, đồng chí được nhà nước phong quân hàm Đại tướng An ninh Nhân dân.
Đồng chí là đại biểu Quốc hội khóa 7, khóa 8.
Và là Ủy viên Hội đồng Quốc phòng khóa 8.
Ông là vị bộ trưởng công an đầu tiên mang quân hàm đại tướng.
Với nhiều cương vị lãnh đạo nhưng có sự gắn bó và để lại dấu ấn là chiến sĩ công an nhân dân.
Ông đã làm công việc này một cách bài bản và thận trọng để không làm oan sai và kiên quyết đấu tranh đến cùng với các loại tội phạm.
Thời ông làm Bộ trưởng Công an, đã có những chính sách cởi mở như bỏ các trạm canh gác dọc đường, ngăn sông cấm chợ.
Uy tín và năng lực của Đại tướng Mai Chí Thọ với những trọng trách ông nắm giữ.
Đại tướng Mai Chí Thọ đã thể hiện bản lĩnh cao của một nhà lãnh đạo tận tụy, vì dân vì nước.
Một người đảng viên tuyệt đối trung thành với lý tưởng cộng sản, hết lòng vì sự nghiệp xây dựng công an nhân dân xã hội chủ nghĩa.
Đại tướng Mai Chí Thọ đã có những đóng góp không nhỏ vào sự nghiệp xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, trở thành công cụ sắc bén của Đảng, nhà nước và sự tin cậy của nhân dân.
Lấy dân làm gốc trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, Bộ trưởng Mai Chí Thọ đã kết hợp vừa lý luận và thực tiễn, đặc biệt là tổng kết thực tiễn về phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho nên chủ trương xây dựng cái tổ dân phố dân phòng vững mạnh, xây dựng tổ dân phố trở thành một cái pháo đài vô địch và mãi mãi là vô địch trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự là cả lý luận và thực tiễn được tổng kết của ngành công an xuyên suốt cả thời kỳ chống Pháp, chống Mỹ và cho đến hiện nay.
Và hiện nay lực lượng công an nhân dân đang phát huy cao độ cái bài học kinh nghiệm này trong xây dựng lực lượng cũng như là đưa dân về, đưa lực lượng công an về với nhân dân, về bám cơ sở, xây dựng lực lượng công an xã, công an huyện cơ sở vững mạnh toàn diện trong bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Cái phong cách làm việc của Bộ trưởng Mai Chí Thọ thì như lúc đầu tôi đã nói, một cái phong cách mà rất gần gũi với nhân dân.
Rất sát với thực tiễn và rất sâu sắc với thực tế.
Chính vì vậy mà trong cái quá trình công tác ấy, một cái tư tưởng quan điểm xuyên suốt mà tôi nghĩ rằng đó là cái chính là cái mà tranh thủ, công an cần phải tranh thủ, cần phải đi sâu vào quần chúng nhân dân.
Và làm sao xây dựng lực lượng công an nhân dân có uy tín trong nhân dân.
Đấy là những cái điều mà.
Luôn luôn là Bộ trưởng nghĩ đến.
Và chính vì vậy, trong cái quá trình làm việc, ngoài vấn đề tư thế tác phong lễ tiết của lực lượng công an nhân dân.
Từ vấn đề là tinh thần thái độ phục vụ nhân dân.
Thì Bộ trưởng cũng luôn luôn là nghĩ đến cái việc là làm sao quan tâm đến đời sống của nhân dân.
Đại tướng Mai Chí Thọ có người vợ hiền lành và bốn người con.
Vợ ông là bà Nguyễn Thị Thanh, một người phụ nữ Nam Bộ kiên trung, chịu thương chịu khó.
Người đứng sau ủng hộ ông, cũng như một lòng chăm lo cho các con để đại tướng yên tâm trong suốt mọi thời kỳ hoạt động.
Bà là đảng viên, từng hoạt động nằm hầm bám trụ trong thời kỳ chiến tranh ác liệt.
Nhưng vì lý tưởng của ông, luôn lặng lẽ đứng sau, quên mình và chịu đựng mọi khó khăn cực khổ.
Để giúp chồng hoàn thành được các trọng trách được Đảng và Nhà nước giao phó.
Về thành phố, ông bà và các con cháu quây quần ở cùng nhau trong một ngôi nhà.
Bởi ông rất thích đời sống gia đình với không khí an vui, đầm ấm.
Về hưu nhưng Đại tướng Mai Chí Thọ vẫn hăng say làm việc.
Ông là cố vấn của Ban xóa đói giảm nghèo, Chủ tịch Hội khuyến học thành phố.
Ông cùng bà con đúc kết kinh nghiệm mô hình tự quản, thúc đẩy thực hiện có hiệu quả chương trình xóa đói giảm nghèo, khuyến học của thành phố.
Đại tướng Mai Chí Thọ cho rằng, trong mô hình mới xã hội chủ nghĩa, xóa đói giảm nghèo phải là bộ phận cốt lõi, mà nếu thực hiện tốt sẽ củng cố niềm tin của nhân dân, cán bộ đảng viên đối với chủ nghĩa xã hội.
Đây là đòi hỏi cấp bách của nhân dân nghèo khổ và những người cộng sản.
Ông cho rằng làm nghề gì cũng phải có cái tâm, tâm sáng, trí bền sẽ làm nên nghiệp lớn, phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân ngày một tốt.
Hơn. Công việc nó là rất là nhiều. Ông cái cường độ làm việc của ông là kinh khủng.
Tức là sáng, trưa, chiều, tối hầu như là làm việc hết. Chỉ có những cái bữa cơm trưa, cơm chiều gia đình mới tụ họp để nói những cái chuyện mà xã hội rồi.
Nói chuyện mà cuộc sống hàng ngày, tức là ông rất là vui được sống trong một cái gia đình.
Cho nên là ông thích suy nghĩ người Nam Bộ, tức là sống.
không khoái trọng nghĩa tình nhất là trọng đạo đức
Thì con cháu thì sẽ noi gương để mà sống.
Tôi thấy là hầu như ông sống vì mọi người.
Ông rất là thương gia đình, nhưng mà gia đình cũng là một phần trong cuộc đời của ông.
Dĩ nhiên là một phần quan trọng.
Nhưng mà với những cái người đồng đội đồng chí của mình.
Thì lúc nào cũng là cái cánh cánh bên lòng của ông.
Khi mà họ nhắc tới ông không phải là nhắc đến một người lãnh đạo bình thường.
Mà họ thường nhắc như là một người cha, người chú.
Những cái người mà đã dành cho họ những cái tình cảm, khuyên bảo những cái mà tâm huyết.
Coi như là ông sống rất là vui vẻ, rất là hài hước.
Ngay cả những cái lúc.
Mà khó khăn nhất trong cuộc đời thì ông vẫn sống như thế.
Tròn 100 năm ngày sinh đồng chí Đại tướng Mai Chí Thọ.
Những ngày này, bạn bè người thân tụ họp về đây để tưởng nhớ ông với tấm lòng thành kính.
Một người đại tướng, một người lãnh đạo, một người anh lớn, một người cha thứ hai của nhiều cuộc đời.
Họ luôn tưởng nhớ, yêu thương và tôn kính ông như một mẫu mực của lòng nhân từ và trí đức.
Trong suốt 75 năm tham gia hoạt động cách mạng sôi nổi, phong phú, quyết liệt và với 68 năm đứng trong hàng ngũ Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Đồng chí Mai Chí Thọ đã trải qua những năm tháng đầy gian khổ, hy sinh của cuộc chiến đấu chống thực dân Pháp và đế quốc xâm lược Mỹ.
Để giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dù ở cương vị và hoàn cảnh nào, đồng chí cũng luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Mai Chí Thọ ít nhiều thể hiện rất rõ trong các tác phẩm tiêu biểu Những mẩu chuyện đời tôi, Hồi ký Nhà xuất bản Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh năm 2001.
Theo bước chân lịch sử hồi ký Nhà xuất bản Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh năm 2001.
Với những đóng góp to lớn đặc biệt xuất sắc trong công cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Mai Chí Thọ đã được tặng thưởng huân chương Sao Vàng, huân chương cao quý nhất của Đảng và Nhà nước ta.
Huy hiệu 50 năm tuổi Đảng.
Huân chương quân công hạng nhất.
Huân chương kháng chiến chống Pháp hạng nhất.
Huân chương kháng chiến chống Mỹ hạng nhất.
Huân chương lao động hạng nhất.
Huy chương vì an ninh Tổ quốc.
Và nhiều phần thưởng cao quý khác của Đảng, Nhà nước và bạn bè quốc tế.
Với tầm tư duy chiến lược và phong cách làm việc bám sát với thực tiễn.
Luôn luôn chú trọng đến công tác tổng kết chuyên đề, tổng kết lịch sử.
Để kịp thời rút ra những bài học kinh nghiệm.
Đại tướng Mai Chí Thọ đã cùng với lãnh đạo Bộ Công an thời kỳ đó.
Xây dựng một nền móng vững chắc đưa lực lượng công an nhân dân.
Bước vào thời kỳ phát triển nhanh, toàn diện.
Đóng góp xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Khi được về nghỉ hưu, Đại tướng Mai Chí Thọ vẫn dành hết trí tuệ.
Sức lực, với tất cả tâm huyết của mình để đóng góp cho Đảng, Nhà nước.
Nhiều ý kiến thiết thực, quý báu về phát triển kinh tế, phòng chống tham nhũng.
Giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Nhân dân Nam Bộ nói riêng và nhân dân cả nước nói chung.
Với lòng biết ơn của mình luôn luôn nhắc về Đại tướng Mai Chí Thọ.
Như một vị tướng của lòng dân.
Đại tướng Bộ trưởng Mai Chí Thọ có nhiều biệt danh.
Mỗi một thời kỳ là mỗi một vùng đất người ta đều gọi ông.
Với những cái tên đầy yêu thương gần gũi như Tám Cao, Nam Xuân.
Những ngày tháng 7 đầy nắng và gió, gia đình.
Những người thân tề tựu bên ngôi nhà kỷ niệm.
Ra mộ ông, thắp những nén tâm hương tưởng nhớ đến người đại tướng đầu tiên.
Của lực lượng công an nhân dân.
Thế hệ các con cháu, các tầng lớp thanh niên lực lượng công an nhân dân.
Đã nguyện hứa noi theo tấm gương của ông.
Để góp phần nhỏ bé xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Và Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Chiến khu D hào hùng một thời, khu di tích nhà xanh.
Là nơi ghi ấn đậm nét sự can thiệp của đế quốc Mỹ và miền Nam Việt Nam.
Đồng thời, đây còn là di tích thể hiện tinh thần.
Ý chí cách mạng táo bạo và quả cảm của quân dân Biên Hòa, Đồng Nai.
Trong cuộc kháng chiến chống kẻ thù xâm lược.
Mà đồng chí Mai Chí Thọ là người chỉ huy chiến dịch.
Đã là một dấu ấn đậm nét để thế hệ con cháu mai sau học tập.
Nâng niu trân trọng, gìn giữ.
Tưởng nhớ Đại tướng Mai Chí Thọ.
Vị đại tướng đầu tiên của lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi, những người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Nguyện sẽ noi theo tấm gương sáng về phẩm chất cộng sản chân chính.
Của người chiến sĩ cách mạng nhiệt thành.
Nhà lãnh đạo trí tình của lực lượng công an Việt Nam.
Cống hiến hết sức mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và trật tự an toàn xã hội.
Không tiếc sức mình để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
trong thời kỳ mới thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Và từng bước hiện đại, xứng đáng với mong muốn của những người đi trước.
chúng tôi những người cán bộ chiến sĩ công an nhân dân